Sáng nay 14 tháng 11, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dự lễ kỷ niệm 70 năm thành lập trường Trung học phổ thông Nguyễn Gia Thiều.
Đây là ngôi trường Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã từng học tập rèn luyện trong 6 năm, niên khóa.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, thành phố Hà Nội cùng các thế hệ thầy giáo, cô giáo và học sinh nhà trường. Ra đời ngay.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đã đến dự lễ kỷ niệm bảy mươi năm thành lập trường trung học phổ thông nguyễn gia thiểu
Trong suốt 70 năm qua, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã xúc động ôn lại những kỷ niệm khi là học sinh có 6 năm liên tục từ năm 1957 đến năm 1963 được học tập, được giáo dục, dạy dỗ đầy tâm huyết của nhà trường. Tôi nhớ là năm 1962, lúc bấy giờ là chúng tôi học lớp 10B, thầy Lê Đức Giảng của chúng tôi là chủ nhiệm đây. Là có.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đã đến dự lễ kỷ niệm bảy mươi năm thành lập trường trung học phổ thông nguyễn gia thiểu
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đã đến dự lễ kỷ niệm bảy mươi năm thành lập trường trung học phổ thông nguyễn gia thiểu
Tác của các bạn học sinh cùng thời. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước tin rằng với truyền thống 70 năm xây dựng, phát triển, trưởng thành với nhiều thành tích và kinh nghiệm đã tích lũy được, trong thời gian tới, trường Trung học phổ thông Nguyễn Gia Thiều sẽ tiếp tục phát triển vươn lên, không ngừng tiến bộ, ngày càng thu được nhiều kết quả tốt đẹp hơn, đáp ứng tốt những yêu cầu mới ngày càng cao hơn, khó hơn, xứng đáng với danh xưng Nguyễn Gia Thiều, xứng đáng với sự tin yêu, tin cậy và đòi hỏi của Đảng.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng đã đến dự lễ kỷ niệm bảy mươi năm thành lập trường trung học phổ thông nguyễn gia thiểu